Chiều ngày 2 tháng 8, Bộ Xây dựng vừa tổ chức họp báo về các nội dung quản lý của ngành trong quý 2 năm 2000.
Tại buổi họp báo, Bộ Xây dựng đã thông tin về nhiều vấn đề đang được dư luận quan tâm như tình trạng khan hiếm cát xây dựng.
An toàn phòng cháy chữa cháy tại các trung cư, xử lý vi phạm trật tự tại các công trình xây dựng, tiến trình cổ phần hóa các doanh nghiệp, tổng công ty thuộc bộ.
Cụ thể, về tình hình vi phạm trật tự xây dựng, đặc biệt tại các thành phố lớn như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Xây dựng cho biết số vụ vi phạm đã giảm.
Tuy nhiên, tình trạng xây không phép, sai phép vẫn xảy ra. Đối với các vi phạm này, tùy vào mức độ vi phạm sẽ đưa ra hướng xử lý phù hợp.

cụ thể về tình hình vi phạm tùy vào mức độ vi phạm sẽ đưa ra hướng xử lý phù hợp